Sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 24 ngày 3 tháng 6 năm 2013 của Ban chấp hành Trung ương khóa 11.
Về chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, tăng cường quản lý tài nguyên thiên nhiên và bảo vệ môi trường.
Thành phố Hà Nội đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đã có nhiều bài học kinh nghiệm được rút ra nhằm nâng cao công tác ứng phó với biến đổi khí hậu trong thời gian tới.
Năm năm qua, thủ đô đã đẩy mạnh đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật đô thị gắn với bảo vệ môi trường và tài nguyên thiên nhiên.
Tăng cường kiểm tra, thanh tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường và tài nguyên thiên nhiên.
tuy nhiên vẫn còn những thách thức đặt ra đối với hà nội đó là biến đổi khí hóa